Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp bà Federica Mogherini.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách đối ngoại và an ninh.
Bà Federica Mogherini hiện đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chuyến thăm nhằm thúc đẩy mối quan hệ giữa EU và Việt Nam nhằm mang lại lợi ích cho cả hai bên.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh những bước tiến mới trong quan hệ hợp tác toàn diện Việt Nam EU.
Nhất là mới đây, hai bên đã ký Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA.
Mong muốn Nghị viện châu Âu sớm thúc đẩy để phê chuẩn các hiệp định EVFTA, IPA mà hai bên vừa ký kết.
Quốc hội Việt Nam đang yêu cầu chính phủ hoàn tất các thủ tục để Quốc hội phê chuẩn tại kỳ họp tới.
Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu, đại diện cấp cao của EU về chính sách đối ngoại và an ninh Federica Mogherini cho biết.
Nghị viện châu Âu đánh giá cao vai trò của Quốc hội Việt Nam trong việc xem xét cho ý kiến vào Bộ luật Lao động sửa đổi.
Những hợp tác của Quốc hội Việt Nam thời gian qua với EC liên quan đến nhiều lĩnh vực như an ninh mạng, quyền con người.
Đồng thời tái khẳng định EU tiếp tục ủng hộ Việt Nam trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
AIPA và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Đây là những nhiệm vụ quan trọng.
Việt Nam và EU đã phối hợp nhiều vấn đề với những lập trường quan điểm tương đồng.
Đây là cơ hội để EU thúc đẩy quan hệ với Việt Nam nhằm mang lại lợi ích cho cả hai bên.